Nhân dịp Tết Nguyên đán Canh Tý 2020, tỉnh Tuyên Quang đã tặng hơn 17 xuất quà cho người có công với cách mạng, gia đình chính sách trên địa bàn tỉnh với tổng giá trị hơn 3,1 tỷ đồng.
Trong đó có hơn 8 xuất quà của Chủ tịch nước tặng người có công với cách mạng, gia đình chính sách với số tiền hơn 1,7 tỷ đồng.
Nhân dịp này, tỉnh Tuyên Quang cũng dành hơn 1,3 tỷ đồng tặng quà cho hơn 9.000 trường hợp người có công, gia đình chính sách trên địa bàn.
Tặng quà cho 35 người có công tiêu biểu với số tiền 24,5 triệu đồng, tặng quà cho 5 trung tâm điều dưỡng thương bệnh binh với số tiền gần 13 triệu đồng.